Để góp phần vào công tác chuẩn bị phục vụ cho năm Việt Nam làm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Ngày 27 tháng 9, Học viện Ngoại giao đã phối hợp với Đại sứ quán Thái Lan tại Hà Nội.
Tổ chức tọa đàm với chủ đề Nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN của Thái Lan.
Và vai trò của ASEAN trong sự phát triển của quốc gia và khu vực.
Để góp phần tham gia công tác chuẩn bị phục vụ cho năm Việt Nam làm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Học viện Ngoại giao phối hợp với Đại sứ quán Thái Lan tổ chức chuỗi đối thoại ASEAN.
Khởi đầu là cuộc tọa đàm ngày 29 tháng 7 năm 2019 với chủ đề.
Nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN của Thái Lan và vai trò của ASEAN trong sự phát triển của quốc gia và khu vực.
Nội dung của tọa đàm tập trung vào năm chủ tịch ASEAN của Thái Lan.
Sự chuyển giao vị trí chủ tịch ASEAN, vai trò của ASEAN trong sự phát triển của mỗi quốc gia thành viên và của toàn khu vực.
Diễn giả chính tại tọa đàm là ông Kavi Chong Kitavon.
Chuyên gia Viện Nghiên cứu An ninh và Quốc tế, Đại học Chulalongkorn.
Chủ mục tờ Bangkok Post Thái Lan.
Tọa đàm thu hút hơn 50 đại biểu tham dự.
Gồm đại diện đại sứ quán các nước ASEAN và các nước đối tác của ASEAN tại Hà Nội.
Đại diện các đơn vị của Bộ Ngoại giao, nguyên Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Quang Vinh.
Các cựu đại sứ, các chuyên gia về Thái Lan, Đông Nam Á.
Và đại diện một số viện nghiên cứu trường đại học tại Hà Nội.